Chào mừng quý khán giả đã trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 22 tháng 5 theo giờ địa phương,
Nước Mỹ lại rúng động về vụ xả súng vào đồng nghiệp xảy ra tại bang Pennsylvania của Mỹ.
Ngoài ra, những thông tin về chiến sự giữa Nga và Ukraine.
hay diễn biến khó lường của quân đội Israel tại Gaza.
Và tuyên bố mới của ông Hun Sen về nạn diệt chủng.
Sẽ là những thông tin nổi bật trong Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về vụ xả súng xảy ra tại bang Pennsylvania của Mỹ khiến 5 người thương vong.
Nga dội bom hạng nặng vào Donbass nhằm tấn công lực lượng phòng thủ Ukraine.
Israel bắn phá dữ dội tại Rafah, hàng trăm nghìn người phải bỏ chạy.
Ngày 22 tháng 5, quân đội Pháp đã tiến hành vụ thử nghiệm đầu tiên.
Đối với tên lửa siêu thanh ASMPAR có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Ecuador ban bố tình trạng khẩn cấp liên quan đến cuộc chiến chống các băng đảng ma túy.
Đông đảo người dân Iran đã đổ ra các tuyến đường ở thủ đô Tehran.
Để tham dự lễ đưa tang cố Tổng thống Ebrahim Raisi trong vụ rơi máy bay trực thăng vừa qua.
Liên quan đến bầu cử Mỹ, bà Nikki Haley, ứng viên tranh cử Tổng thống Đảng Cộng Hòa,
Vừa tuyên bố sẽ bỏ phiếu cho đối thủ Donald Trump vào tháng 11 tới.
Chủ tịch Thượng viện Hun Sen vừa đề nghị có luật trừng phạt những người phủ nhận chế độ diệt chủng tại Campuchia.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê, chỉ tính riêng từ đầu năm 2024 tới nay,
Trên toàn nước Mỹ.
Mỹ đã xảy ra ít nhất 168 vụ xả súng hàng loạt.
Mới hôm qua, ngày 22 tháng 5, một nhân viên công ty cho thuê và giặt là ở bang Pennsylvania.
Đã xả súng vào các đồng nghiệp của mình.
Qua ghi nhận, kẻ này đã liên tiếp tấn công các nhân viên khác bằng một khẩu súng ngắn.
Rồi tẩu thoát bằng xe hơi.
Cảnh sát cho biết vụ xả súng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 sáng.
Tại công ty Delaware Country Linen ở Chester, ngoại ô Philadelphia.
Thành phố lớn nhất bang Pennsylvania.

Nghi can cầm khẩu súng ngắn tới công ty cũ và trút giận lên các đồng nghiệp.
Rồi tẩu thoát bằng xe hơi.
Không lâu sau, nghi can bị chặn lại ở China và bị bắt.
Hiện cơ quan chức năng chưa công bố danh tính nghi phạm.
Và cảnh sát đang điều tra động cơ xả súng của đối tượng.
Danh tính các nạn nhân cũng chưa được công bố.
Và ít nhất có thêm một nạn nhân nữa được đưa đi bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Delaware Country Linen là công ty cho thuê và giặt là vải.
Hoạt động từ năm 1988 tới nay.
Công ty này chủ yếu phục vụ các nhà hàng, câu lạc bộ.
Khách sạn và doanh nghiệp khác ở Pennsylvania và một số tiểu bang lân cận.
Theo tổ chức phi lợi nhuận Gun Violence Archive.
Từ đầu năm 2024 tới nay, trên toàn nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 168 vụ xả súng hàng loạt.
Được định nghĩa là có từ 4 nạn nhân bị bắn trở lên.
Trước đó, vào tối ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại thành phố Chicago, bang Illinois của Mỹ cũng đã xảy ra vụ xả súng hàng loạt.
Khiến một bé gái 8 tuổi đã thiệt mạng và ít nhất 10 người khác bị thương.
Trong đó có 3 trẻ em.
Theo đó, cảnh sát đã nhận được thông báo khẩn cấp của công ty South Thinking.
Trước đây là ShotSpotter, nổi tiếng với dịch vụ định vị tiếng súng.
Tại dãy nhà số 2000 trên phố Quest 52 sau 21 giờ ngày 13 tháng 4.
Và khi tới nơi, họ phát hiện ít nhất 11 nạn nhân bị trúng đạn.
Cảnh sát cho biết bé gái 8 tuổi bị bắn trúng đầu.
Và sau đó được xác định qua đời tại bệnh viện Nhi Comer.
Một bé trai 1 tuổi và một cậu bé 8 tuổi trúng nhiều phát đạn vào bụng.
Và cả hai được đưa tới bệnh viện khu vực trong tình trạng nguy kịch.
Một trẻ em 9 tuổi khác bị thương ở ngón tay và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng ổn định.
Trong số những nạn nhân nguy kịch, có một người đàn ông 36 tuổi bị bắn trúng cánh tay phải và lưng.
Ít nhất 6 nạn nhân khác bị bắn và tất cả đều đang ở trong tình trạng ổn định tại các bệnh viện trong khu vực.
Liên quan đến chiến sự giữa Nga và Ukraine, một thông tin các binh lính của Ukraine.
Đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn nghiêm trọng từ đạn pháo và đạn xe tăng.
Đến các hệ thống phòng không và xe bọc thép.
Những khó khăn này cùng sự tấn công dồn dập của Nga vào các phòng tuyến chính.
Đã đẩy Ukraine vào thế nguy chưa từng thấy.
Vừa qua, một thị trấn ở Donbass là nơi lực lượng Ukraine chiếm giữ.
Đã chìm trong biển lửa do phải hứng chịu những quả bom nặng 1,5 tấn từ quân đội Nga.
Tình thế này đã khiến nhiều chuyên gia quân sự bày tỏ hoài nghi về việc Ukraine liệu có đủ nguồn lực.
Để nhanh chóng tiến hành những cuộc tấn công đột phá trong tương lai.
Một đoạn video dài hơn 30 giây cho thấy một nhóm binh lính Ukraine.
Đi lại giữa các tòa nhà đã bị hư hại một phần.
Một quả đạn đánh trúng khu vực và gây ra vụ nổ mạnh.
Đoạn video kết thúc với cảnh các tòa nhà dường như bị phá hủy một phần và chìm trong biển lửa.
Một số kênh Telegram xác định vật thể được sử dụng trong cuộc tấn công.
Là bom FAB 1500 của Nga, nặng khoảng 1,5 tấn.
Những loại bom như vậy được Nga sử dụng để phá hủy hệ thống phòng thủ.
Hoặc công sự cũng như các cơ sở công nghiệp quân sự Ukraine.
Một số nguồn khác cho rằng quả đạn này là bom nhiệt áp.
Vũ khí nhiệt áp có thể tạo ra những vụ nổ có sức công phá mạnh hơn một số loại bom và tên lửa truyền thống.
Với bom ODAB 1500, liều nổ sơ cấp kích hoạt ở độ cao 10 m.
Và phát tán hỗn hợp nhiên liệu dễ cháy có dạng đám mây.
Liều nổ thứ cấp sau đó kích nổ đám mây, tạo ra quả cầu lửa khổng lồ.
Sóng xung kích và vùng chân không hút cạn oxy xung quanh.
Bộ Quốc phòng Nga chưa xác nhận vụ tấn công và chưa bình luận về các video đăng trên mạng xã hội.
Hồi đầu tháng 5, các quan chức Ukraine đã so sánh vụ nổ do quả bom FAB 1500 tạo ra với một trận động đất.
Khi nó được sử dụng để tấn công với lực lượng phòng thủ Ukraine ở khu vực Đông Bắc Kharkov.
Hồi tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga cho biết sản lượng bom FAB 1500 đã tăng gấp đôi kể từ đầu năm nay.
Sản lượng bom FAB 500 cỡ nhỏ hơn cũng đã tăng lên gấp nhiều lần.
Những quả bom dòng FAB là bom thông thường từ thời Liên Xô, hiện đã được biến thành đạn lợn có độ chính.
Xác cao nhờ mô đun lập kế hoạch và hiệu chỉnh phổ quát.
Thị trấn Seversk nằm ở Donetsk hiện vẫn do Ukraine kiểm soát.
Seversk cách tiền tuyến khoảng 15 km.
Trong khi đó, lực lượng Nga tiếp tục tấn công ở Donbass và vùng Kharkov.
Hoạt động ở đông bắc Ukraine được phát động vào đầu tháng 5 nhằm đáp trả các cuộc tấn công liên tục của Ukraine.
Nhằm vào cơ sở hạ tầng dân sự ở khu vực biên giới với Nga.
Quân đội Nga đã đạt được những bước tiến ổn định trong những tuần gần đây.
Đẩy lực lượng Ukraine ra khỏi nhiều khu định cư ở cả vùng Donbass và Kharkov.
Ngày 22 tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga cho hay lực lượng nước này đã chiếm được làng Kaleshevka.
Từ đó giúp họ kiểm soát cao điểm có tầm quan trọng chiến lược ở Donbass.
Sau khi cuộc xung đột giữa Hamas và Israel nổ ra vào hồi đầu tháng 10 năm 2023.
Người dân ở dải Gaza đã phải trải qua những tháng ngày đầy đau thương và mất mát.
Khi nơi đây trở thành tâm điểm của những cuộc tấn công thảm khốc của quân đội Israel.
Bất chấp các nỗ lực không mệt mỏi của cộng đồng quốc tế nhằm tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn.
Cuộc chiến này vẫn leo thang với quy mô lớn hơn và cấp độ nguy hiểm hơn.
Trong ngày 22 tháng 5, xe tăng Israel đã tiến vào khu vực đông dân nhất ở Rafah.
Và bắn phá dữ dội, khiến hàng trăm nghìn người dân phải bỏ chạy.
Cuộc tấn công của Israel tại Rafah ở phía nam dải Gaza đã khiến hàng trăm nghìn người dân phải bỏ chạy.
Thành phố này vốn là nơi trú ẩn cho một nửa trong số 2,3 triệu dân Palestine.
Chiến sự tại Rafah đã khiến các tuyến đường chính vận chuyển viện trợ nhân đạo vào Gaza bị cắt đứt.
Gây ra lo ngại quốc tế về thiệt hại nhân mạng và nạn đói hàng loạt.
Israel cho biết không có lựa chọn nào khác ngoài việc tấn công thành phố để tiêu diệt hẳn Hamas.
Nước này tin rằng quân Hamas đang ẩn náu tại Rafah.
Thế nên đã tiến vào ngoại ô phía đông của thành phố này kể từ đầu tháng.
Nhiều người dân cho biết xe tăng Israel đã tiến vào vị trí mới xa hơn về phía tây.
Dọc theo hàng rào biên giới phía nam với Ai Cập.
Hiện Israel đã đóng quân ở gần khu dân cư Jibna tại trung tâm Rafah.
Lực lượng vũ trang của Hamas tuyên bố đã tấn công hai xe thiết giáp.
Chở quân dọc theo hàng rào biên giới bằng tên lửa chống tăng.
Người dân Palestine cho biết máy bay không người lái của Israel đang bắn phá vào vùng ngoại ô của Jibna.
Phải nã đạn vào các tàu đánh cá trên bãi biển Rafah, khiến một số tàu bị bốc cháy trong đêm.
Hỏa lực của Israel suốt đêm không ngừng, từ máy bay không người lái, trực thăng, máy bay chiến đấu và xe tăng.
Cơ quan Liên Hiệp Quốc về cứu trợ người tị nạn Palestine ước tính, đến đầu tuần,
Hơn 800.000 người đã phải rời khỏi Rafah kể từ khi Israel bắt đầu nhắm mục tiêu vào thành phố này.
Từ đầu tháng 5, bất chấp lời kêu gọi kiềm chế từ quốc tế.
Quân đội Israel cho biết đã tiêu diệt Ahmed Yasser Akara, được mô tả là một thành viên chủ chốt của Hamas.
Cùng với hai tay súng khác trong một cuộc không kích tại Khan Younis.
Tại thị trấn Zawayda, ở miền trung dải Gaza, cuộc không kích của Israel đã khiến 7 người thiệt mạng.
Trong một ngôi nhà.
Israel còn thực hiện không kích nhằm vào một ngôi nhà tại trại tị nạn Al-Nusrat.
Ở khu vực trung tâm dải Gaza, khiến 8 người Palestine thiệt mạng, trong đó có trẻ em.
Một cuộc không kích khác nhằm vào ngôi đền là nơi cư trú cho người dân di tản ở thành phố Gaza.
Cũng khiến nhiều người thiệt mạng và bị thương.
Ở phía bắc dải Gaza, tại Jabalia, trại tị nạn lớn nhất trong 8 trại tị nạn.
Lực lượng Israel đang tiếp tục các cuộc tấn công bằng lực lượng mặt đất.
Diễn ra song song với chiến dịch ở Rafah trong 2 tuần qua.
Ngay sau khi Nga tuyên bố bắt đầu cuộc tập trận quân sự hạt nhân phi chiến lược giai đoạn 1.
Pháp đã tiến thêm một bước vào cuộc đua tên lửa siêu thanh khi tuyên bố thử thành công.
Bản nâng cấp vũ khí có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Đây được xem là cuộc thử nghiệm xác định mức độ đáng tin cậy của nhân tố răn đe hạt nhân hàng không.
Trong một bài viết trên mạng xã hội X, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sebastien Lecornu cho biết.
Một máy bay Rafale của không quân Pháp đã thực hiện thành công vụ phóng thử đầu tiên.
Một tên lửa ASMPA siêu thanh.
Anh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân cải tiến.
Tên lửa ASMPAR không mang đầu đạn được phóng trên lãnh thổ quốc gia Pháp.
Vào thời điểm cuối cùng của chuyến bay giả lập một cuộc oanh kích hạt nhân.
Vụ phóng được thực hiện trong khuôn khổ cuộc tập trận Durandal kéo dài từ ngày 13 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Pháp, cuộc thử nghiệm đã làm rõ những nhiệm vụ được xác định.
Trong luật kế hoạch quân sự liên quan các lực lượng răn đe hạt nhân.
Đồng thời duy trì mức độ đáng tin cậy của nhân tố răn đe hạt nhân hàng không.
Bên cạnh các loại vũ khí được phóng từ tàu ngầm của quân đội Pháp.
Ông cũng chúc mừng tất cả các lực lượng, đội ngũ của Bộ Quốc phòng Pháp và đối tác công nghiệp tham gia.
Dự án vốn được lên kế hoạch từ lâu.
Đáng chú ý, vụ thử này diễn ra chỉ một ngày sau khi Nga tuyên bố bắt đầu cuộc tập trận.
Quân sự hạt nhân phi chiến lược giai đoạn 1, trong đó có sử dụng tên lửa siêu thanh KH-47M2 Kinzhal.
Mục đích của cuộc diễn tập này là nhằm đảm bảo rằng các đơn vị và thiết bị.
Sẵn sàng cho việc sử dụng vũ khí hạt nhân phi chiến lược trong chiến đấu để đáp trả.
Và đảm bảo vô điều kiện sự toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của nhà nước Nga.
Trước những tuyên bố khiêu khích và mối đe dọa của các quan chức phương Tây chống lại Nga.
Trước đó vào đầu tháng 5, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã ra lệnh cho quân đội nước này.
Thực hành triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật sau những gì Moscow cho là mối đe dọa từ Pháp, Anh và Mỹ.
Để minh họa cho mối đe dọa từ phương Tây, Bộ Ngoại giao Nga đã trích dẫn những bình luận của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Người đã nêu ra khả năng gửi quân đội châu Âu đến chống lại Nga ở Ukraine.
Và Ngoại trưởng Anh David Cameron, người đã nói rằng Ukraine có quyền sử dụng vũ khí do London cung cấp.
Để tấn công các mục tiêu bên trong Nga.
Các nhà phân tích an ninh cho rằng cuộc tập trận hạt nhân chiến thuật nêu trên được ông Putin thiết kế.
Như một tín hiệu cảnh báo nhằm ngăn chặn phương Tây can thiệp sâu hơn vào cuộc chiến.
Ở Ukraine, nơi phương Tây đã cung cấp vũ khí và thông tin tình báo cho Kiev, nhưng lại kiềm chế gửi quân.
Luật kế hoạch quân sự của Pháp dự kiến phân bổ 16 tỷ euro, tức hơn 17,3 tỷ USD.
Cho đến năm 2030 để bổ sung kho dự trữ đạn dược, 5 tỷ euro, tức hơn 5,4 tỷ USD.
để mua thiết bị bay không người lái UAV và 5 tỷ euro cho hoạt động tình báo.
Đáng chú ý, Pháp đã dự chi 13% ngân sách quốc phòng trong những năm tới để củng cố năng lực.
Hạt nhân độc lập, bao gồm cả kế hoạch nâng cấp các mẫu tên lửa thế hệ mới.
được phóng từ trên không vào năm 2035.
Những năm gần đây, Ecuador đang rơi vào tình trạng khủng hoảng và bất ổn nghiêm trọng.
Khi phải đối diện với những hoạt động khủng bố vô cùng nguy hiểm do các băng đảng ma túy gây ra.
Tình hình này cũng gây lo ngại khắp khu vực Nam Mỹ.
Trước tình thế nguy cấp, hôm qua, chính phủ Ecuador đã ban bố lệnh tình trạng khẩn cấp.
Tại gần 1/3 tỉnh thành trên cả nước nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Và nhất quyết sẽ không thương lượng với tội phạm xuyên biên giới.
Theo sắc lệnh được Tổng thống Ecuador Daniel Noboa ban bố với lệnh tình trạng khẩn cấp.
Ecuador sẽ triển khai binh lính trên đường phố trong thời hạn 60 ngày đối với 7 trong số 24 tỉnh của cả nước.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh các bang Guayas, El Oro, Santa Elena, Manabi.
Los Reyes, Sucumbíos và Orellana gần đây đã chứng kiến sự gia tăng các hành vi bạo lực có hệ thống.
Do các băng nhóm bạo lực có tổ chức, các tổ chức khủng bố và các cá nhân hiếu chiến thực hiện.
Đây là lệnh tình trạng khẩn cấp tiếp theo sau khi sắc lệnh tương tự được đưa ra vào hồi tháng 1 vừa qua đã hết thời hạn.
Cuộc khủng hoảng mới nhất đã bắt đầu diễn ra khi chính quyền Ecuador ngày 8 tháng 1.
Đã báo cáo vụ vượt ngục của một trong những chùm ma túy quyền lực nhất đất nước, Joseph Adolf Macias.
Được biết đến với biệt danh là Fito, Macias là thủ lĩnh của Los Choneros.
Một trong những băng nhóm đáng sợ nhất của Ecuador.
Có liên quan đến buôn bán ma túy trên biển sang Mexico và Mỹ.
Băng đảng này hợp tác với băng đảng Sinaloa của Mexico và mặt trận Oliver Sinisterra ở Colombia.
Theo Reuters, năm 2011, Macias bị kết án 34 năm tù vì các tội danh bao gồm buôn bán ma túy và giết người.
Để truy bắt Macias, Tổng thống Noboa đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc.
Đồng thời triển khai hơn 3.000 cảnh sát và thành viên lực lượng vũ trang.
Trong khi đó, các băng đảng đáp trả bằng lời tuyên chiến.
Đe dọa hành quyết dân thường và lực lượng an ninh.
Cơ quan nhà tù Ecuador đã báo cáo sự cố xảy ra ở ít nhất 6 nhà tù ở các tỉnh khác nhau cùng ngày.
Sau đó, các nhóm tội phạm đã kích động một làn sóng tấn công bạo lực nhằm phô trương sức mạnh.
Ngăn cản những nỗ lực trấn áp các hoạt động của chúng.
Đã có ít nhất 8 người thiệt mạng ở Guayaquil, thành phố lớn nhất của Ecuador và được coi là nguy hiểm nhất.
Một số sĩ quan cảnh sát đã bị bắt cóc.
Những cuộc bạo loạn tại nhà tù, đánh bom và các cuộc tấn công vũ trang.
Đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng.
Cơ quan quản lý của nhà tù ở Ecuador cho biết hơn 100 nhân viên trại giam.
Và nhân viên tại các cơ quan hành chính đã bị bắt làm con tin.
Tại Guayaquil, những kẻ tấn công đội mũ trùm đầu mang súng đã xông vào một đài truyền hình nhà nước hôm 9 tháng 1.
Bắt một số nhân viên làm con tin trong những cảnh tượng kịch tính được phát sóng trực tiếp.
Trước khi cảnh sát đã tiếp cận được hiện trường.
Bạo lực bùng phát tại Ecuador vài năm qua khi các băng nhóm tội phạm có liên kết với đồng bọn.
Tại Mexico và Colombia cạnh tranh địa bàn.
Các cuộc chiến bằng nhóm đẫm máu xảy ra thường xuyên trong tù.
Nơi những tay trùm như Fito phải ngồi tù nhưng trên thực tế vẫn còn quyền chỉ huy thủ hạ.
Riêng trong năm 2021, bạo loạn trong nhà tù ở Ecuador đã khiến khoảng 460 người chết.
Có vị trí địa lý nằm giữa các nước xuất khẩu cocaine hàng đầu thế giới là Colombia và Peru.
Ecuador, nơi từng là thiên đường yên bình, đã chứng kiến bạo lực bùng nổ trong những năm gần đây.
Khi các băng đảng đối thủ có liên hệ với các băng đảng Mexico và Colombia.
Tranh giành quyền kiểm soát.
Các cuộc chiến tranh băng đảng phần lớn diễn ra ở trong các nhà tù của nước này.
Nơi các thủ lĩnh băng nhóm tội phạm như Fito nắm quyền kiểm soát.
Bạo lực đã khiến hàng trăm tù nhân thiệt mạng kể từ năm 2021.
Sau sự ra đi của Tổng thống Ebrahim Raisi trong vụ rơi trực thăng vào ngày 19 tháng
Năm, gây chấn động trên toàn thế giới. Vừa qua, đông đảo người dân Iran đã đổ ra các tuyến đường.
Ở thủ đô Tehran để tham dự lễ đưa tang nhà lãnh đạo này.
Từng được mệnh danh là người có đường lối cứng rắn và có khả năng kế nhiệm lãnh đạo tối cao của Iran.
Việc ông Raisi qua đời đã khiến nước này phải đối diện với một cú sốc lớn.
Báo trước một thời kỳ hỗn loạn với việc Iran liên quan đến nhiều cuộc xung đột trên khắp Trung Đông.
Theo Reuters, đã có hàng trăm nghìn người dân Iran tràn xuống đường phố thủ đô Tehran.
Nhằm đưa tiễn cố Tổng thống Ibrahim Raisi, Ngoại trưởng Amir Abdollahian.
Và các quan chức thiệt mạng trong vụ rơi trực thăng.
Ngoài người dân thủ đô Iran.
Có rất nhiều người từ khu vực lân cận và nhiều tỉnh khác nhau trên khắp cả nước đã đến dự tang lễ.
Tất cả mọi người đều mặc đồ đen.
Có nhiều người cầm theo ảnh của ông Raisi và cờ Iran để thể hiện sự tưởng nhớ.
Vị lãnh tụ tối cao của Iran là Ayatollah Ali Khamenei.
Chủ trì lễ cầu nguyện cho cố Tổng thống Raisi và các quan chức đã tử nạn.
Sau nghỉ lễ, linh cữu của ông Raisi sẽ được đưa về quê nhà Mashhad.
Trong ngày 23 tháng 5 và chôn cất tại đây.
Truyền thông Iran cho biết buổi lễ tại Tehran có sự tham dự.
Của gần 50 phái đoàn nước ngoài.
Bao gồm 10 phái đoàn được dẫn đầu bởi nguyên thủ.
Và 20 phái đoàn được dẫn đầu bởi bộ trưởng.
Tổng thống Tunisia Kais Saied và quốc vương Qatar Tamim bin Hamad Al Thani đã tham dự lễ tang.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry cũng có mặt tại buổi lễ.
Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU không có đại diện tham dự lễ tang.
Trong khi một số nước không phải thành viên EU như Belarus và Serbia đã cử đại diện tham dự.
Đáng chú ý, lãnh đạo chính trị Hamas Ismail Haniyeh.
Và phó thủ lĩnh Hezbollah Naim Qassem cũng xuất hiện tại lễ tang.
Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ tới Iran để tham dự lễ tang của cố Tổng thống Ibrahim Raisi.
Với các biện pháp an ninh nghiêm ngặt, trong đó có sự hộ tống của bốn máy bay chiến đấu Sukhoi.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi điện chia buồn.
Tới lãnh tụ tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei, Tổng thống tạm quyền Iran Mohammad Mokhber.
Và toàn thể người dân Iran trước sự ra đi của Tổng thống Ibrahim Raisi.
Trong điện chia buồn, Tổng thống Putin đã ca ngợi ông Raisi là một người bạn thực sự của Nga.
Một đối tác đáng tin cậy, người đã đóng góp vô giá vào việc phát triển mối quan hệ song phương giữa Nga và Iran.
Theo thông báo chính thức từ Iran, lễ tang cố Tổng thống Ibrahim Raisi sẽ diễn ra ở thủ đô Tehran.
Các thành phố Tabriz, Qom, Bergen và Mashhad từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 5.
Trước đó, vào ngày 19 tháng 5, cố Tổng thống Iran Raisi, Ngoại trưởng Abdollahian và 7 quan chức khác đã không may thiệt mạng.
Trong vụ rơi trực thăng ở Tabriz. Tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Iran sau đó đã cử một phái đoàn cấp cao điều tra nguyên nhân vụ việc.
Phía nhà chức trách hiện chưa đưa ra kết luận chính thức, thế nhưng không loại trừ nguyên nhân khiến chiếc trực thăng bị rơi là do thời tiết xấu. Thưa quý vị.
Đã hơn 2 tháng trôi qua kể từ khi ông Donald Trump dập tắt hy vọng cuối cùng trên đường đua tranh cử của bà Nikki Haley.
Ngay tại bang quê nhà của bà, với chiến thắng áp đảo trong ngày siêu thứ ba.

Tưởng chừng với kết quả kẻ thắng người thua rõ ràng và thái độ hờ hững của ông Donald Trump trước sự thất bại của nữ ứng viên.
Sẽ làm nảy sinh thêm nhiều bất hòa.
Thế nhưng mới đây, bà Haley đã bất ngờ tuyên bố vẫn sẽ bỏ phiếu cho ông Donald Trump trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ diễn ra vào tháng 11 tới.
Trong một bài phát biểu vào ngày 22 tháng 5, bà Nikki Haley cho biết Trump sẽ rất thông minh nếu ông ấy tiếp cận hàng triệu người đã bỏ phiếu cho bà.
Và tiếp tục ủng hộ bà, chứ không đứng về phía ông Trump.
Hơn 2 tháng sau khi kết thúc chiến dịch.
Chạy đua vào Nhà Trắng, bà Haley vẫn tiếp tục giành được một lượng phiếu bầu đáng kể trong các cuộc bầu cử sơ bộ.
Cho thấy còn một lượng lớn cử tri Đảng Cộng Hòa chưa sẵn sàng bỏ phiếu cho cựu Tổng thống Donald Trump.
Bà Nikki Haley, cựu thống đốc Nam Carolina, 52 tuổi, đã từ bỏ tham vọng vào Nhà Trắng vào hồi tháng 3.
Sau khi chịu nhiều thất bại nặng nề trong các cuộc bầu cử sơ bộ Đảng Cộng Hòa.
Trước tuyên bố mới nhất, Haley chưa bao giờ trả lời câu hỏi liệu bà có dành ủng hộ cho cựu Tổng thống Trump.
Trong cuộc đối đầu với Tổng thống Joe Biden hay không.
Mặc dù đã đưa ra những lời chỉ trích gay gắt đối với cựu Tổng thống Trump.
Thế nhưng bà Haley từng nói tại một sự kiện rằng bà đang thúc giục ông Trump hãy đối xử tốt hơn với nhóm cử tri ủng hộ bà.
Cựu Tổng thống Donald Trump và bà Haley từng chỉ trích nhau gay gắt khi hai người tranh giành suất đại diện Đảng Cộng hòa tranh cử Tổng thống.
Cựu đại sứ tại Liên Hợp Quốc cảnh báo về việc đề cử ông Trump sẽ khiến Đảng Cộng hòa thất bại trong cuộc bầu cử vào tháng 11 tới.
Bà Haley cho hay, đa số cử tri đều phản đối cuộc tái đấu giữa ứng viên hỗn loạn Trump, 77 tuổi, và đối thủ Đảng Dân Chủ Biden, 81 tuổi.
Hai người mà bà cho rằng đã qua thời đỉnh cao.
Các cuộc bầu cử sơ bộ đã vạch ra khuyết điểm quan trọng của Trump.
Cho thấy cựu tổng thống đang không thể lôi kéo những cử tri ôn hòa, độc lập và có học thức cao mà ông rất cần để giành chiến thắng trước đối thủ Biden.
Theo giới quan sát đánh giá, việc bà Haley công khai ủng hộ ông chắc chắn là một lợi thế to lớn đối với Trump.
Trước Đại hội Đảng Cộng hòa vào tháng 7 tới đây.
Trong hơn 3 năm cầm quyền kể từ năm 1975, chế độ diệt chủng do Pol Pot đã giết hại hơn 3 triệu người dân vô tội.
Nhằm khẳng định quyết tâm lên án sự tàn bạo ấy, tại lễ bế mạc hội nghị Tương lai Campuchia không có nạn diệt chủng.
Được tổ chức tại Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia vào sáng ngày 22 tháng 5 ở Phnom.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen đã đề nghị có luật trừng phạt những người phủ nhận chế độ diệt chủng tại đất nước này.
Theo báo Khmer Times.
Tại lễ bế mạc hội nghị Tương lai Campuchia không có nạn diệt chủng, được tổ chức tại Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia vào sáng ngày 22 tháng 5 ở Phnom Penh.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen đã đề nghị có luật trừng phạt những người phủ nhận chế độ diệt chủng tại Campuchia.
Phát biểu tại hội nghị, ông Hun Sen đã đặt câu hỏi với tất cả các nhà lập pháp rằng có thể đưa luật vào Campuchia hay không.
Để bất cứ ai nói rằng Campuchia không có nạn diệt chủng đều sẽ bị trừng phạt.
Cựu Thủ tướng Campuchia cũng nhấn mạnh, không chỉ giới hạn trong việc phủ nhận.
Mà bất kỳ biểu hiện nào ủng hộ hành vi diệt chủng đều phải bị trừng phạt.
Ông Hun Sen khẳng định tòa án xét xử Khmer Đỏ đã mang lại công bằng cho người dân Campuchia.
Và ông cũng như người dân Campuchia đã phải chờ đợi điều này trong suốt 43 năm.
Phán quyết của tòa án xét xử Khmer Đỏ đã chấm dứt trò chơi tổng bằng không.
Vì có một số bên đã lên án sự tàn bạo của chế độ Khmer Đỏ, nhưng cũng lên án những người lật đổ chế độ này.
Trước đó, vào ngày 20 tháng 5, Thủ tướng Campuchia Hun Manet cũng đã tham dự hội nghị.
Tương lai Campuchia không có nạn diệt chủng.
Ông cũng đã nhấn mạnh vai trò giáo dục cho các thế hệ tương lai của Campuchia.
Hiểu về giai đoạn khó khăn của đất nước. Năm 2000.
Campuchia đánh dấu 45 năm ngày lật đổ Khmer Đỏ từ năm 1979 đến năm 2024.
Trong hơn 3 năm cầm quyền kể từ năm 1975, chế độ diệt chủng do Pol Pot.
Ieng Sary đứng đầu đã giết hại hơn 3 triệu người dân vô tội.
Trong bộ phim tài liệu lịch sử với tựa đề Hành trình cứu nước.
Ông Hun Sen từng chia sẻ, khi ấy ông và nhiều người Campuchia yêu nước xem Việt Nam là nơi duy nhất.
Có thể giang tay giúp đỡ, bởi Việt Nam là nước láng giềng từng đồng cam cộng khổ.
Kể vai sát cánh với Campuchia trong các cuộc đấu tranh chống kẻ thù chung và giành độc lập.
Với tinh thần đoàn kết quốc tế trong sáng và giúp bạn cũng là giúp mình.
Sau khi nhận được lời đề nghị từ Mặt trận Đoàn kết Dân tộc Cứu nước Campuchia.
Hàng vạn chiến sĩ, sĩ quan quân tình nguyện Việt Nam đã lên đường sang nước bạn.
Sự hỗ trợ quan trọng này đã giúp Campuchia đánh bại.
Khmer Đỏ vào ngày 7 tháng 4 năm 1979, đưa đất nước này thoát khỏi nạn diệt chủng. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới toàn cảnh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.